Thưa quý vị, chiều nay Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 phối hợp với Ban Dân vận Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức gặp gỡ tuyên truyền vận động phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU cho ngư dân huyện đảo Lý Sơn.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 và các đơn vị phối hợp đã tuyên truyền cho hơn 150 ngư dân, chủ tàu cá, thuyền trưởng, máy trưởng, thuyền viên.
Và các doanh nghiệp thu mua hải sản trên địa bàn các quy định về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Đây là nỗ lực của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 và các cơ quan chức năng, cấp ủy, chính quyền địa phương tỉnh Quảng Ngãi.
Để góp phần ngăn chặn, tiến tới chấm dứt hoàn toàn hoạt động khai thác hải sản bất hợp pháp.
Cũng trong dịp này, Vùng Cảnh sát biển 2 đã trao tặng 50 suất quà cho các gia đình ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng hàng trăm lá cờ Tổ quốc và nhiều tài liệu tuyên truyền cho các ngư dân.